Cập nhật thông tin về hai vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra vào ngày hôm qua.
Tại Quảng Trị, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị cho biết đơn vị đang phối hợp với các lực lượng liên quan để điều tra xác minh vụ việc một xe ô tô đã gặp nạn rơi xuống vực.
Vào ngày hôm qua, khi nhận được tin báo của người dân trên địa bàn về vụ tai nạn giao thông xảy ra tại xã Hướng Lập, huyện Hướng Hóa.
Đồn biên phòng Hướng Lập đã phối hợp với công an xã khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Thông tin ban đầu cho biết xe 7 chỗ mang biển kiểm soát 30K 10496 đang lưu thông từ hướng Quảng Bình vào Quảng Trị trên trục đường Hồ Chí Minh nhánh Tây.
Thì bị mất lái lao xuống ta lui bên phải khoảng hơn 20 mét.
Tài xế sinh năm 1974, trú tại Nghệ An bị thương và đã được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Lực lượng chức năng đang phối hợp với các lực lượng của địa phương bảo vệ hiện trường, tiếp tục điều tra xác minh làm rõ nguyên nhân của vụ việc.